Thời gian qua, tin vào những lời mời chào quảng cáo từ các trang mạng xã hội, hứa hẹn về một công việc ổn định, lương cao, nhiều người đã sập bẫy để rồi bị bán sang Campuchia.
Tại đây họ phải trải qua cuộc sống tủi nhục, bị dọa nạt, đánh đập, bị nhốt và bị bỏ đói.
Và nếu như muốn quay trở về Việt Nam thì gia đình của nạn nhân phải bỏ số tiền chuộc từ 60 cho đến 200 triệu đồng.
Hiện nay, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an xác minh làm rõ.
Chỉ cần nhập từ khóa việc làm Campuchia trên mạng xã hội Facebook thì chỉ trong tích tắc rất nhiều hội nhóm hiện ra với những lời mời chào như thu nhập ổn định, hơn 20 triệu đồng một tháng, không tốn chi phí, không yêu cầu kinh nghiệm, cùng với nhiều cam kết hấp dẫn khác.
Công việc nhẹ, lương cao.
Tin vào điều này, không cần xác minh, nhiều thanh niên đã trốn gia đình, liên lạc với các tổ chức cá nhân trên mạng xã hội để rồi bị.
Lừa đảo sử dụng nhiều cách đưa họ vượt biên sang Campuchia bằng cả đường chính ngạch hoặc nhập cảnh trái phép.
Thậm chí, nhiều kẻ lừa đảo còn sẵn sàng ứng tiền công trước để dụ dỗ người lao động.
Và người đàn ông trú tại thành phố Huế là một nạn nhân của bẫy lừa đảo này.
Sau hơn một tháng bị giam lỏng tại nước này, không chịu nổi cuộc sống ở đây, anh đã phải cầu cứu gia đình, bỏ số tiền hơn 60 triệu đồng để chuộc anh về Việt Nam.

Thì chắc là một là bỏ trốn, còn không thì phải gửi tiền của người nhà sang để mà chuộc mình về thôi. Theo lời kể của chị Thi, gia đình một nạn nhân tại thành phố Huế cho biết, tin lời quảng cáo trên Facebook.
Em trai chị đã bị lừa đưa sang Campuchia theo đường biển, lên Hà Tiên, Kiên Giang rồi sang Campuchia và bị nhốt trong tòa nhà biệt lập.
Ngoài em trai chị, còn có rất nhiều nạn nhân khác là người Việt Nam.
Mỗi ngày, các nạn nhân phải làm việc liên tục từ 15 đến 16 tiếng một ngày, bị quản lý công ty đánh đập.
Sau hơn một tháng, em trai chị Thi.
Không chịu được nữa, xin nghỉ thì công ty yêu cầu phải trả hơn 90 triệu đồng gọi là tiền chi phí và bồi thường hợp đồng lao động.